Cách đây 64 năm, ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm 2018, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã giành chiến thắng vang dội trước quân đội thực dân Pháp trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đây là chiến thắng được lịch sử đánh giá là vĩ đại nhất của thế kỷ 20, là mốc son trói lọi mang tầm vóc thời đại, góp phần to lớn vào phong trào đấu tranh vì hòa bình, tiến bộ của nhân loại.
Và 64 năm trôi qua, những người lính trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm nào nay cũng đã tuổi cao sức yếu. Tuy nhiên với họ, 56 ngày đêm chiến đấu ấy vẫn mãi là điều không thể nào quên.
Chúng tôi tìm đến xóm Pà Trò, xã Phượng Tiến, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, gặp ông Mông Đức Ngô, nguyên là chiến sĩ thông tin Việt Bắc, nguyên trung đội trưởng trung đội thông tin liên lạc từ tháng 3 năm 1900.
Đến khi kết thúc chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ông cũng là chiến sĩ trực tiếp truyền thông tin bằng tiếng Tày từ Đại tướng Võ Nguyên Giáp đến các đơn vị chiến đấu trong chiến dịch 56 ngày đêm lịch sử.
Trong nếp nhà đơn sơ, chẳng có gì nhiều ngoài những kỷ vật thời kháng chiến. Ông hào hứng giới thiệu với chúng tôi những tặng thưởng và kỷ vật của thời chiến.
Đó là huy hiệu chiến sĩ Việt Bắc, là huy hiệu chiến thắng của những người lính tiền tuyến.
Cái đội thông tin là không có hầm hào, mà khi đi ấy là toàn đi trên đất, trên mặt đất là đường bom rơi đạn nổ là nhảy xuống giao thông hào mấy anh em bộ binh để trú thôi.
Xong một cái là lại lên, vì lệnh của trên là không được phép đứt dây một phút là không được. Đứt một phút là anh em các đơn vị là đã chết khối rồi chứ không.
Mặc dù đã ở tuổi 91, nhưng trí nhớ và tinh thần của ông rất tốt. Ông kể về chiến dịch Điện Biên Phủ một cách mạch lạc, rõ ràng. Hiện tại, ông cũng đang thực hiện viết cuốn hồi ký Chiến dịch Điện Biên Phủ cho tỉnh đội Thái Nguyên.
trước năm bốn mươi bảy mười sáu năm bốn mươi bảy cái đội thông tin là không có hầm hào mà khi đi là toàn đi trên đất là không được phép đứt dây một phút là không được phép đứt dây một phút là không được phép đứt dây một phút
trước năm bốn mươi bảy mười sáu năm bốn mươi bảy cái đội thông tin là không có hầm hào mà khi đi là toàn đi trên đất là không được phép đứt dây một phút là không được phép đứt dây một phút
trước năm bốn mươi bảy mười sáu năm bốn mươi bảy cái đội thông tin là không được phép đứt dây một phút là không được phép đứt dây một phút